các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vào ngày 1 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tây Ninh đã tạm giữ Lê Thanh Tâm về hành vi giết người. Theo điều tra, Tâm và một người phụ nữ trú tại xã Thạnh Tây, huyện Tân Biên chung sống như vợ chồng. Và chiều ngày 29 tháng 11, giữa Tâm và người phụ nữ trên xảy ra mâu thuẫn.
Tâm xuống nhà bếp lấy dao rồi quay trở lại phòng ngủ đe dọa.
Dùng dao cứa một nhát vào cổ nạn nhân.
Sau khi gây án, Tâm định bỏ chạy thì bị gia đình phát hiện.
Khống chế giao cho cơ quan công an.
Còn người phụ nữ được gia đình đưa đến bệnh viện chữa trị.
Và hiện sức khỏe đã dần ổn định.
Ngày 1 tháng 12, Công an tp Hcm đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với 13 nhân viên thuộc công ty luật trách nhiệm hữu hạn.
Pao Lao để điều tra về hành vi vu khống.
Cơ quan điều tra đã thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với 11 bị can.
Và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với hai bị can.
Trước đó vào ngày 20 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thi hành lệnh tạm giam.
Đối với mười ba nhân viên công ty tài chính trách nhiệm hiệu hạn.
Một thành viên Mirae Asset để điều tra về tội vu khống.
Cơ quan điều tra xác định 35 đối tượng có hành vi sử dụng.
Cắt ghép hình ảnh vu khống.
Thông tin sai sự thật về người vay tiền và kể cả những người liên quan.
Đến người vay tiền để bôi nhọ danh dự, nhân phẩm, uy tín của các tổ chức cá nhân.
Nhằm mục đích thu hồi nợ.
Ba năm tù là mức án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang.
Tuyên phạt bị cáo Trương Thị Phương Linh về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo có trạng, trong khoảng thời gian từ năm 2016 đến năm 2017.
Linh tổ chức làm chủ nhiều dây hụi với rất nhiều hụi viên tham gia.
Và Linh đứng tên cũng tham gia chơi.
Nhiều dây hụi rồi hốt để lấy tiền kinh doanh mua bán.
Do làm ăn thua lỗ, đến ngày tháng 10 năm 2017.
Bị can không còn khả năng thanh toán tiền lãi, tiền gốc vay nợ và tiền nợ hụi cho hụi viên.
Nên đã bỏ trốn khỏi địa phương nhằm chiếm đoạt tiền của năm bị hại.
Với tổng số tiền là trên 970 triệu đồng.
Ngoài mức án 13 năm tù, hội đồng xét xử còn buộc bị cáo Linh hoàn trả số tiền.
Mà bị cáo đã chiếm đoạt của các bị hại.
Một đường dây đánh bạc theo hình thức chuyển khoản qua tài khoản ngân hàng.
Với quy mô hơn 460 triệu đồng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Ninh Thuận triệt phá.
Ngày 1 tháng 12, lực lượng công an đã tiến hành làm việc với Nguyễn Thị Hồng.
Và một số đối tượng khác để điều tra và làm rõ về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Bước đầu cơ quan công an xác định từ tháng 1 năm 2021 đến tháng 11 năm 2022.
đường dây này đã hoạt động đánh bạc với quy mô hơn bốn trăm sáu mươi triệu đồng

Tiến hành khám xét tại bốn tụ điểm ghi đề của các đối tượng.
Lực lượng chức năng đã thu giữ 19 điện thoại di động, một máy vi tính, 4 thẻ ATM.
Hơn 250 triệu đồng tiền mặt và nhiều tài liệu liên quan đến hành vi ghi số đề.
Tàng trữ trái phép hơn 400 loại vũ khí thô sơ, đối tượng Nguyễn Văn Trường.
Sinh năm 1996 vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bắc Giang phát hiện và bắt giữ.
Qua công tác nắm bắt tình hình, lực lượng công an đã phát hiện trên trang mạng xã hội TikTok.
Xuất hiện một tài khoản TikTok ở Bắc Giang có đăng tải nhiều video quảng cáo bán vũ khí thô sơ.
Qua xác minh xác định tài khoản tiktok trên là của đối tượng Nguyễn Văn Trường.
Lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra hành chính tại nơi đối tượng đang tạm trữ.
Và phát hiện thu giữ hơn 400 vũ khí các loại, chủ yếu là đao, kiếm, gậy rút và súng bắn bi.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại